Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar. Tổng Bí thư đề nghị cán bộ nhân viên Đại sứ quán hoàn thành với chất lượng cao nhất mọi nhiệm vụ được giao.
Sớm đưa quan hệ đối tác hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Myanmar đi vào thực chất.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, bên cạnh quan hệ chính trị tốt đẹp.
Thì quan hệ kinh tế thương mại giữa Việt Nam với Myanmar cũng đang tiến triển tích cực.
Tổng Bí thư đánh giá cao nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã nhạy bén.
Có tầm nhìn xa, bỏ nhiều công sức đầu tư vào Myanmar từ khá sớm.
Trên cơ sở đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị đồng chí đại sứ và tập thể đại sứ quán.
Dành ưu tiên cao, thúc đẩy đà hợp tác trong các lĩnh vực, chuyển hóa tiềm năng trong quan hệ hai nước.
Thành những kết quả cụ thể trong thời gian tới.
Tổng Bí thư mong muốn bà con Việt kiều tại Myanmar tuân thủ luật pháp và quy định của nhà nước sở tại.
Xứng đáng là những nhịp cầu nối quan hệ hai nước, góp phần vào việc xây dựng quan hệ hai nước ngày càng đơm hoa kết trái.
Ngay khi đến Yangon, Tổng Bí thư đã có cuộc tiếp lãnh đạo Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ NLD cầm quyền tại Myanmar.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết, hiện nay Đảng Cộng sản Việt Nam có quan hệ với 228 chính đảng ở 112 nước.
Đảng Cộng sản Việt Nam mong muốn mở rộng quan hệ với Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ nhằm nâng cao sự tin cậy và nền tảng chính trị.
Tổng Bí thư đề nghị hai đảng thiết lập quan hệ giao lưu, trao đổi đoàn ở tất cả các cấp.
Cũng như các tổ chức quần chúng để chia sẻ kinh nghiệm quản lý, đồng thời phối hợp hành động tại các diễn đàn đa phương, chính đảng mà hai bên cùng tham gia.
Lãnh đạo Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ đánh giá cao những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đạt được trong sự nghiệp đổi mới.
Coi đây là kinh nghiệm quý báu cho Đảng Liên đoàn Quốc gia vì dân chủ trong giai đoạn hiện nay, bày tỏ mong muốn hai đảng thúc đẩy quan hệ với tư cách hai đảng cầm quyền, tăng cường chia sẻ kinh nghiệm, phối.
Tại các diễn đàn đa phương, chính đảng, góp phần củng cố nền tảng chính trị cho quan hệ hai nước.
Trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Bình, sáng ngày 25 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm, động viên và tìm hiểu đời sống, việc làm của ngư dân xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Quảng Bình.
Trò chuyện với bà con, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương thành tích của xã Đức Trạch đã đạt được trong xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt, xã đã thực hiện tốt việc bồi thường, khắc phục hậu quả sự cố môi trường biển để bảo đảm sinh kế cho người dân.
Thủ tướng lưu ý, địa phương cần nghiên cứu chuyển đổi nghề nghiệp dựa trên các lĩnh vực có tiềm năng, nhất là du lịch, đồng thời làm tốt hơn nữa dịch vụ hậu cần nghề cá.
Thủ tướng cũng đã đến thăm, tặng quà và tìm hiểu đời sống một số hộ ngư dân, thăm mô hình chế biến ruốc biển truyền thống ở xã Đức Trạch.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ có buổi làm việc với Tỉnh ủy Quảng Bình.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Bình từ năm 2016 đến nay, nhất là trong điều kiện nhiều khó khăn, thử thách của năm vừa qua.
Tôi thay mặt Chính phủ đánh giá cao, biểu dương sự nỗ lực.
Và kết quả toàn diện nhiều mặt của các đồng chí trong hệ thống chính trị dưới sự lãnh đạo của Đảng đã có những thành quả năm qua, đặc biệt là khắc phục khó khăn 2016 để 9 tháng 2017 và tương lai kế hoạch 2017 là tốt.
Tinh thần là không có ai đứng bên lề của sự phát triển, không có ai ở lại phía sau chúng ta.
Cho nên ba cái bậc tăng trưởng nông nghiệp, công nghiệp và dịch vụ cần phải đặt ra.
Thì nông dân ta lớn như vậy, làm sao quên nông nghiệp được?
Phải tái cơ cấu lại các ngành này để có hiệu quả tốt hơn trước mắt.
Và phải phát triển bền vững cả môi trường và xã hội để người dân tham gia vào quá trình phát triển.
Những quan điểm đó phải nắm vững và chỉ đạo.
Nhưng mà con đường đi đến thịnh vượng của Quảng Bình như trên chúng ta đã nêu, đó là dịch vụ hóa nền kinh tế, lấy du lịch làm nền tảng phát triển.
Để giúp Quảng Bình đi lên, Thủ tướng đề nghị.
Tỉnh cần nâng cao chất lượng quy hoạch, tập trung cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển, đào tạo nâng cao nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, tăng cường quảng bá, giới thiệu tiềm năng địa phương qua các phương tiện truyền thông, internet, xây dựng được cộng đồng làm du lịch.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm tặng quà cho hai mẹ Việt Nam anh hùng là bà Phạm Thị Đít ở phường Đồng Phú và Nguyễn Thị Cúc ở phường Hải Thành, thành phố Đồng Hới.
Dự lễ phát hành đặc biệt bộ tem biêu chính, Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Dự lễ thông xe cầu Nhật Lệ 2, cây cầu có kết cấu dây văng, khẩu độ lớn thứ hai ở nước ta, được xây dựng bằng 100% nội lực của Việt Nam.
Hôm nay, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và đoàn công tác của Chính phủ đã làm việc với tỉnh Quảng Ninh.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, công tác thực hiện chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi cho người có công.
Và việc triển khai các chỉ đạo của Trung ương về phát triển khu kinh tế Vân Đồn, xây dựng đề án thành lập khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định, Quảng Ninh là một trong bốn tỉnh trọng điểm về thu nội địa của cả nước.
Luôn tìm ra mô hình mới, cách làm hay trong bộ máy tổ chức và kinh tế.
Có đội ngũ cán bộ lãnh đạo dám nghĩ, dám làm, tổ chức chỉ đạo quyết liệt là mô hình tốt cho Trung ương nghiên cứu.
Phó Thủ tướng cũng cho rằng Quảng Ninh là địa phương tiên phong, mạnh dạn nhất của cả nước trong thực hiện đổi mới phương thức.
Nâng cao năng lực sức chiến đấu của Đảng, thực hiện tinh giản bộ máy, biên chế, thực hiện chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công.
Phó Thủ tướng đánh giá cao những kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong 7 tháng qua.
Đặc biệt là ở lĩnh vực thu ngân sách.
Để thực hiện nhiệm vụ 5 tháng cuối năm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị tỉnh Quảng Ninh tiếp tục rà soát từng lĩnh vực để có giải pháp thực hiện đạt kết quả cao nhất.
Quảng Ninh cần bứt tốp để vừa đóng góp cho tỉnh, vừa đóng góp chung cho cả nước, tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ cao ở những lĩnh vực, những ngành có thế mạnh như kinh tế biển, du lịch.
Đối với khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Chính phủ đã dự kiến trình Quốc hội phương án tổ chức Ủy ban hành chính không Hội đồng Nhân dân, bổ sung quy chế giám sát cấp tỉnh đối với trưởng đặc khu, có sự thống nhất về cơ chế với các đặc khu khác trong nước.
Quảng Ninh tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện, bổ sung quy hoạch, tiếp tục góp ý để xây dựng luật đặc khu hành chính kinh tế, khẩn trương lập đề án bổ sung quy hoạch để thành lập khu kinh tế Quảng Yên.
Đối với các đề xuất của tỉnh Quảng Ninh, Phó Thủ tướng giao các bộ nghiên cứu, giải quyết.
Vấn đề cải cách tiền lương, bảo hiểm xã hội, chính sách người có công, Phó Thủ tướng đánh giá cao và giao Bộ Nội vụ nghiên cứu các đề xuất của tỉnh.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã thị sát tiến độ thi công của dự án cao tốc Hải Phòng Hạ Long và dự án cầu Bạch Đằng đang được triển khai theo hình thức BOT.
Phó Thủ tướng đánh giá cao năng lực và sự nỗ lực của các nhà thầu thi công trong điều kiện địa chất yếu, sụt lún.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị tỉnh Quảng Ninh chủ đầu tư.
Các nhà thầu bảo đảm chất lượng và tiến độ công trình như đã cam kết để nhanh chóng đưa dự án vào khai thác, đáp ứng nhu cầu đi lại, vận chuyển hàng hóa thuận tiện của người dân, doanh nghiệp.
Các nhà thầu đặc biệt quan tâm tới an toàn lao động, không để xảy ra sai sót, tai nạn cho người lao động.
Sáng 25 tháng 8 tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tiếp và trao tặng huân chương hữu nghị cho giáo sư Odon Vallet, quốc tịch Pháp.
Vì những đóng góp của Quỹ học bổng Vale đối với học sinh sinh viên Việt Nam.
Trong những năm qua. Phó Chủ tịch nước cảm ơn giáo sư Odon Vallet đã dành tình cảm cho Việt Nam, đặc biệt là trẻ em, học sinh, sinh viên Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước đánh giá cao những đóng góp của Quỹ học bổng Valet trong việc tạo ra niềm hứng khởi, khích lệ tinh thần hiếu học của học sinh, sinh viên Việt Nam trong những năm qua.
Bên cạnh sự hỗ trợ của quỹ học bổng Valet, các nhà hoạt động tình nguyện và nhiều tổ chức quốc tế cũng đã giúp đỡ động viên cho các làng trẻ em SOS Việt Nam về cả tinh thần và vật chất.
Giáo sư Odon Vallet cảm ơn và bày tỏ vinh dự khi được nhận huân chương hữu nghị của nhà nước Việt Nam, khẳng định sẽ tiếp tục đồng hành cùng Việt Nam trong việc trao tặng những suất học bổng ý nghĩa cho học sinh, sinh viên nghèo vượt khó, nhất là trong các lĩnh vực khoa học kỹ thuật, toán học, hóa học, sinh học.
Từ khi thành lập đến nay, Quỹ học bổng Valet đã trao gần 30.000 suất học bổng cho học sinh, sinh viên trên hầu hết các tỉnh, thành phố của Việt Nam với số tiền trên 150 tỷ đồng.
tại thành phố hồ chí minh hội nghị somba
Hội nghị SOM 3 và các cuộc họp liên quan tiếp tục ngày làm việc thứ 8 với các hoạt động của Ủy ban Thương mại và Đầu tư, Ủy ban Kinh tế, Ủy ban Chỉ đạo SOM về hợp tác kỹ thuật, kinh tế, nhóm đặc trách về kinh tế mạng và nhóm công tác về y tế.
Ủy ban Thương mại và Đầu tư CTI tiếp tục phiên toàn thể, lắng nghe báo cáo và thảo luận các sáng kiến mà các nhóm công tác thuộc CTI đang triển khai.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Kinh tế EC đã khai mạc phiên toàn thể.
Đây là cuộc họp thứ hai của Ủy ban trong năm 2017.
Các đại biểu thảo luận sôi nổi về các dự án được đề xuất, chia sẻ các thực tiễn kinh nghiệm nhằm thúc đẩy các mục tiêu của EC, cũng như hợp tác giữa EC và nhóm luật và chính sách cạnh tranh, tăng cường sự đóng góp của các nhóm bạn của Chủ tịch trong các lĩnh vực.
Tại cuộc họp, Cơ quan hỗ trợ chính sách APEC PSU và Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương PECC đã báo cáo tổng quan về tình hình kinh tế khu vực.
Cuộc họp nhất trí sẽ báo cáo lên các quan chức cao cấp APEC, khuôn khổ APEC OECD về đánh giá chính sách cạnh tranh.
Tại cuộc họp của Ủy ban chỉ đạo SOM về hợp tác kinh tế kỹ thuật SCE, các đại biểu đã thảo luận tích cực về các chính sách, việc vận hành và quản trị của các diễn đàn thuộc SCE.
Ủy ban SCE được thành lập với mục tiêu hỗ trợ thực hiện các hoạt động hợp tác kinh tế kỹ thuật của APEC và cung cấp hướng dẫn chính sách để đóng góp cho các mục tiêu hợp tác kinh tế kỹ thuật của APEC. Đối thoại chính sách APEC về HPV và ung thư cổ tử cung và hội thảo nhóm chuyên gia APEC về ung thư cổ tử cung.
Tiếp tục ngày làm việc thứ hai, nhóm đặc trách về kinh tế mạng thảo luận quan trọng là dự thảo lộ trình kinh tế mạng và kinh tế số của APEC.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới sau suy yếu thành vùng áp thấp và dịch chuyển về phía Tây nên trong những ngày qua Tuyên Quang đã xuất hiện mưa lớn gây ngập lụt cục bộ.
Tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, mưa lớn liên tục trong đêm ngày 24, rạng sáng ngày 25 tháng 8 đã khiến.
Nhiều xã như Minh Thanh, Kháng Nhật, Tú Thịnh, Tân Trào, thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương ngập lụt cục bộ.
Một số thôn bị cô lập hoàn toàn.
Lượng mưa đo được tại huyện Sơn Dương là 229 mm.
Mưa lớn đã gây ngập một số đoạn đường.
Tại tuyến quốc lộ 2C, quốc lộ 37 đoạn qua huyện Sơn Dương đã làm ách tắc giao thông trong nhiều giờ.
Trong khi đó nước trên sông Phó Đáy tiếp tục lên nhanh.
Tuy chưa có thiệt hại về người nhưng nhiều diện tích lúa hoa màu của bà con đã chìm trong nước.
Công tác thống kê thiệt hại và khắc phục hậu quả vẫn đang được thực hiện.
Và theo công điện số 47 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai điện cho công ty Thủy điện Tuyên Quang.
Lệnh giám đốc công ty Thủy điện Tuyên Quang tiếp tục mở thêm một cửa xả đáy vào hồi 7 giờ ngày 26 tháng 8.
Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ, thượng nguồn có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan. Xin được chuyển sang phần tin thế giới. Sau khi Tòa án tối cao Thái Lan đã bất ngờ lùi thời điểm tiến hành phiên tuyên án đối với cựu Thủ tướng Yingluck Shinawatra, đồng thời phát lệnh bắt giữ nữ chính khách này, nguồn tin từ báo chí của nước này cho biết bà Yingluck Shinawatra và con trai đã trốn sang Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, nơi người
Tòa án tối cao Thái Lan đã ra lệnh bắt giữ bà Yingluck vì đã không đến hầu tòa vào sáng cùng ngày.
Mặc dù trước đó luật sư của bà thông báo lý do vắng mặt tại tòa là vì bị đau tai và xin hoãn xét xử.
Trong khi đó, Cục xuất nhập cảnh Thái Lan cho biết không có dữ liệu về việc bà Yingluck xuất cảnh.
Thủ tướng Prayut Chan o cha đã chỉ đạo cho cảnh sát nhanh chóng xác minh thông tin.
Về nơi mà bà Yingluck đang có mặt.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Thái Lan Pravit Vongsuvan nói rằng.
Cảnh sát sẽ thực hiện nhiệm vụ truy bắt theo lệnh của tòa án.
Hạm đội 7 của Hải quân Mỹ tối ngày hôm qua xác nhận đã tìm thấy thi thể thủy thủ thứ hai.
Trong số 10 người bị mất tích trong vụ va chạm giữa tàu khu trục và tàu chở dầu.
Hôm 21 tháng 8 vừa qua tại vùng biển phía đông Singapore.
Nạn nhân thứ hai được xác định là Dustin Louis Doyle, 26.
Tuổi, kỹ sư điện tử của tàu, được tìm thấy bên trong một khoang ngập nước của tàu USS John McCain.
Nạn nhân đầu tiên được tìm thấy trước đó cũng là một kỹ sư điện tử tên là Kenneth Aaron Smith, 22 tuổi.
Hiện tại, công tác tìm kiếm các thủy thủ mất tích được tiến hành ở bên trong các khoang ngập nước của tàu USS.
Sau nhiều ngày tìm kiếm bên ngoài không có kết quả. Vụ việc xảy ra vào ngày 21 tháng 8.
Tàu khu trục USS John McCain thuộc biên chế hạm đội 7 của Hải quân Mỹ.
Va chạm với tàu chở dầu Alnic MC.
Ở vùng biển phía đông Singapore, khiến 5 người bị thương và 10 thủy thủ bị mất tích.
Đây là vụ tai nạn thứ tư của tàu chiến Mỹ tại khu vực Thái Bình Dương kể từ đầu năm 2017 đến nay.
Thổ Nhĩ Kỳ hôm nay công bố sắc lệnh tăng cường quyền hạn của Tổng thống Tayyip Erdogan.
Đối với hoạt động của Cơ quan Tình báo Quốc gia và một sắc lệnh khác về việc sa thải thêm hàng trăm công chức.
Tình nghi liên quan tới cuộc đảo chính bất thành hồi tháng 7 năm 2000.
Theo công báo chính thức của Thổ Nhĩ Kỳ, một sắc lệnh mới quy định chỉ khi có sự cho phép của Tổng thống Erdogan.
Cơ quan chức năng mới được phép điều tra người đứng đầu của cơ quan tình báo quốc gia.
Ngoài ra, việc triệu tập lãnh đạo của cơ quan này tới làm chứng tại tòa cũng phải được Tổng thống phê duyệt.
Bên cạnh đó, công báo cũng đăng một sắc lệnh khác về việc sa thải tổng cộng 928 nhân viên.
Đang phục vụ trong các cơ quan thuộc Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao và Bộ Nội vụ.
Ngoài ra, sắc lệnh cũng cho phép 57 công nhân viên chức và.
Nhân viên quốc phòng được phép quay trở lại vị trí làm việc.
Trong đó có 28 người thuộc Bộ Tư pháp và các viện pháp lý liên quan.
Sáu tổ chức khác, trong đó có ba cơ quan báo chí cũng bị đóng cửa theo quyết định mới của chính phủ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.